Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh COVID-19 khiến nhiều người nằm trong tình trạng nguy kịch. Với những sản phụ mắc COVID-19 thì hành trình chiến đấu với bệnh, bảo vệ con lại càng vất vả. Trường hợp của chị Lê Thị Thanh Thảo cũng là một câu chuyện như vậy. Ngày con trai chào đời cũng là lúc chị Thảo nguy kịch vì COVID-19 và hậu sản. Hơn 3
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo